Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, đoàn giám sát của Quốc hội về thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn
Do Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Bộ Công an.
Dự buổi làm việc về phía Bộ Công an có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị của Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, báo cáo của Bộ Công an nêu rõ công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí trong Công an Nhân dân những năm qua đã đi vào nề nếp, đạt được những kết quả nhất định.
Công an các đơn vị địa phương đã coi thực hành tiết kiệm chống lãng phí là nhiệm vụ chính trị thường xuyên, triển khai tích cực các biện pháp cân đối thu chi ngân sách, chặt chẽ, tiết kiệm, hiệu quả.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về công khai, dân chủ, minh bạch trong quản lý tài chính, ngân sách.
Công tác thanh tra kiểm toán, giám sát được tăng cường, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về tài chính trong công an nhân dân.
Tại phiên làm việc, các ý kiến đều tán thành và đánh giá cao.
Báo cáo của Bộ Công an khẳng định Bộ Công an đã có nhiều chủ trương, giải pháp thực hiện hiệu quả các chủ trương chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Nhiều ý kiến đề nghị báo cáo cần bổ sung cụ thể về hiệu quả công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí như việc sắp xếp tinh gọn bộ máy.
Việc tăng cường công an chính quy về xã, việc cấp căn cước công dân và số định danh cá nhân.
Tích hợp các giấy tờ tiện ích khác vào căn cước công dân và số định danh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chân thành cảm ơn ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Đồng thời khẳng định Bộ Công an sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến, hoàn thiện báo cáo.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp thực hành tiết kiệm, chống lãng phí trong các mặt công tác.
Thực hiện nhiều giải pháp hiệu quả hơn trong thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Đến tới 9.000 là trưởng công an xã và phó công an xã và 27.000 công an viên.
Và bây giờ chúng tôi vẫn còn đang là tiếp tục sử dụng là 76.000 công an viên.
Mà trước đây là lực lượng bán chuyên trách mà đối với 61 trên 63 địa phương.
Và hướng là sẽ tiếp tục để làm nguồn cho lực lượng mà an ninh cơ sở.
Mà theo cái luật mà chúng tôi sẽ trình bày với Quốc hội trong thời gian tới.
Rồi căn cước công dân.
Bây giờ phát huy công năng về những cái công nghệ này.
Thì chúng tôi bây giờ cũng đang kết nối với nhiều bộ ngành là rất tốt.
Nhưng mà tới đây thì chúng tôi sẽ phải tiếp tục nữa.
Nhưng với yêu cầu là phải đúng đủ sạch sống thì mới kết nối được về dữ liệu này.
Cái số liệu cụ thể về tỷ lệ thu hồi tài sản qua các vụ án.
Thì cái này chúng tôi vẫn báo cáo thường xuyên với Chính phủ, Quốc hội và Trung ương.
Nhưng để đánh giá một cách chính xác.
Mà để khái niệm về cái việc tài sản.
Thất thoát và tài sản thu hồi.
Quả thật là một vấn đề về nhận thức.
Cũng tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã thông tin về một số vấn đề khác.
Trong thực hành tiết kiệm chống lãng phí của lực lượng công an nhân dân.
Như chủ trương thí điểm cấp biển số xe thông qua đấu giá.
Một số kiến nghị đề xuất về hoàn thiện hệ thống hành lang pháp lý.
Thống nhất một số vấn đề trong các quy định về tham nhũng, lãng phí trong hệ thống pháp luật hiện hành.
Thưa các đồng chí, những ý kiến của các đồng chí.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức phiên họp về công tác chuẩn bị tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân chủ trì phiên họp.
Những hoạt động kỷ niệm trọng tâm từ nay đến 20 tháng 7 gồm buổi gặp mặt cán bộ hưu trí cấp cao.
Thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân, khánh thành tượng đài cảnh sát giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Trao giải cuộc thi viết tìm hiểu 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Khai mạc triển lãm Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật phía Bắc, đặc biệt là lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh diễn ra vào 20 h ngày 17 tháng 7 năm 2022.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, được truyền hình trực tiếp trên các kênh VTV1 và ANTV.
Sau khi nghe đại diện các đơn vị báo cáo những công tác đang triển khai, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhận xét.
Phân tích từng phần việc, nội dung của các đơn vị, đồng thời giao nhiệm vụ cụ thể như công tác hậu cần kỹ thuật.
Y tế, thông tin tuyên truyền, đảm bảo an ninh và yêu cầu các cục nghiệp.
Tập trung ứng dụng công nghệ trong các hoạt động này.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, đây là một trong những dấu ấn nổi bật của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đồng thời cũng là dịp để tuyên truyền, lan tỏa đến người dân về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nên những hình ảnh, phần việc phải thể hiện được sự sắc nét, tạo dư âm tốt đẹp.
Nêu bật được truyền thống vẻ vang anh hùng, bản lĩnh nhân văn của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và cảnh sát nhân dân nói riêng qua các thời kỳ, góp phần thêm lan tỏa hình ảnh công an đến với nhân dân và bạn bè quốc tế.
Trong không khí của những ngày tháng 7 lịch sử, sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu câu lạc bộ Công an hưu trí khối xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 20 27 tháng 7 năm 1947.
Tháng 7 năm 2022.
Hàng năm cứ vào dịp này.
Câu lạc bộ Công an hưu trí khối xây dựng lực lượng thường xuyên tổ chức các cuộc vận động quyên góp và tổ chức thăm hỏi tặng quà các đối tượng chính sách.
Con em thương binh liệt sĩ tại các địa phương, đặc biệt là ở những nơi còn nhiều khó khăn, vùng sâu vùng xa, với số tiền hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Tại buổi gặp mặt, câu lạc bộ đã trao 78 phần quà cho các đồng chí thương binh và thân nhân các gia đình liệt sĩ và hội viên tham gia chiến trường B, C, K.
Những món quà tuy nhỏ nhưng giá trị về tinh thần là vô giá, là sự sẻ chia đối với đồng chí đồng đội, là sự cảm thông sâu sắc và cũng thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây, là sự biết ơn tri ân với thân nhân những người đã hy sinh xương máu của mình vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.

tổ quốc đã trao bảy mươi tám phần quà cho các đồng chí thương binh và thân nhân các gia đình liệt sĩ và hội viên tham gia chiến trường b c k

tổ quốc đã trao bảy mươi tám phần quà cho các đồng chí thương binh và thân nhân các gia đình liệt sĩ và hội viên tham gia chiến trường b c k

tại buổi gặp mặt cơ lạc bộ đã trao bảy mươi tám phần quà cho các đồng chí thương binh và thân nhân các gia đình liệt sĩ và hội viên tham gia chiến trường b c k